Chiều nay 30 tháng 10, Hội Nhà báo đã tổ chức hội nghị lần thứ 13 Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam khóa 10.
Tham dự đại hội có đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập Báo Nhân dân.
Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam cùng các thành viên Ban chấp hành hội.
Tại hội nghị, các đại biểu đã nghe và thảo luận về những nội dung của dự thảo báo cáo kết quả thực hiện.
Nghị quyết hội nghị lần thứ 12 khóa 10 Ban chấp hành Hội Nhà báo Việt Nam, phương hướng nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Báo cáo công tác chuẩn bị tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 11 Hội Nhà báo Việt Nam.
Nhiệm ký 2020-2025, báo cáo kết quả giới thiệu nhân sự bầu ban chấp hành hội nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Cũng theo phiên thảo luận hôm nay, các đại biểu nhất trí về một số nội dung sửa đổi trong dự thảo điều lệ.
Như không mở rộng đối tượng cấp thẻ, thời hạn cấp thẻ 5 năm.
Cơ quan trực thuộc của Hội.
Nhà báo các tỉnh, thành phố là Hội Nhà báo Việt Nam.